Một nét mới trong cách thức kiểm tra học tập đã được áp dụng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thay vì làm bài kiểm tra trên giấy như thường lệ thì các em học sinh sẽ làm bài thi trực tuyến thông qua máy tính.
Đây là sự đổi mới trong giáo dục lần đầu tiên được áp dụng và trường Trung học phổ thông Nguyễn Du là nơi đi đầu.
Thực hiện ngay tại kỳ thi giữa học kỳ 2 đang diễn ra.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Du tổ chức kỳ thi giữa kỳ môn toán cho 6 lớp 12 năm học 2018-2019.
Điều đặc biệt, các học sinh sẽ làm bài thi trực tuyến thông qua máy tính thay vì làm bài kiểm tra trên giấy như bình thường.
Mỗi học sinh được cung cấp một máy tính có kết nối mạng, có sẵn website cung cấp mã đề thi.
Các em chỉ cần đăng nhập website và làm bài. Đề thi bao gồm 25 câu hỏi trắc nghiệm, thời gian làm bài 45 phút.
Thời đại công nghệ phát triển nên việc thi bằng máy tính thì tụi em vẫn thấy bình thường, có thể là dễ hơn là thi, đỡ áp lực hơn là thi trên giấy nữa.
Em thấy là nó giúp cho học sinh tư duy.
Nhanh hơn với lại nhạy bén hơn trong cách làm bài.
Tổ chức thi trực tuyến là một trong những bước chuẩn bị của nhà trường trong việc đổi mới phương thức kiểm tra đánh giá.
Vừa phát huy tính năng động sáng tạo của người học, vừa tiết kiệm thời gian cho giáo viên.
Mặt khác, sau khi kết thúc giờ làm bài, học sinh biết ngay kết quả của mình, bảo đảm độ trung thực và tính chính xác trong thi cử.
Trong quá trình kiểm tra thì vì mỗi em là một máy và một mã đề.
Từ đó mình thấy là cái người học phải là học thực.
Và thi thực thì nó là chính xác.
Và không trong quá trình chấm điểm không có sự tác động nào của con người tác động vào.
Và máy là hoàn toàn làm hết.
Trường học thông minh thì mình ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý.
Cũng như cái tương tác của học sinh với ở trong các bài học.
Thì cái điều đó đòi hỏi cái sử dụng cái công nghệ cả thầy trò phải rất tốt.
Thầy cô đã đi học tốt nghiệp cái tin học văn phòng MOS quốc tế đó.
Và số còn lại là 35 thầy cô hè này sẽ được học tiếp tục.
Ngoài môn toán, trường Nguyễn Du cũng sẽ áp dụng thi trực tuyến với các môn vật lý.
Hóa học, sinh học, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân, ngoại ngữ.
Sự cải tiến trong dạy và học, đổi mới hình thức thi cử của trường Trung học phổ thông Nguyễn Du.
Là bước đi nhằm xây dựng trường học thông minh mà trường là một trong bốn đơn vị điểm.
Được ngành giáo dục tp Hcm chọn để xây dựng mô hình trường học thông minh của thành phố.